Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 30 tháng 5 đến 6 h ngày 31 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 45 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 328 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 279 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.870 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 69 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.870 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 931 người.